công an cơ sở tăng ca phục vụ nhân dân lực lượng công an xã phương trên địa bàn thành phố đà nẵng
Cũng sẽ tiếp nhận giải quyết tất cả thủ tục hành chính và làm định danh điện tử tại trụ sở.
Từ 18 h đến 22 h các ngày trong tuần.
Mặc dù số lượng công việc, thời gian làm việc tăng lên tạo nhiều áp lực.
Thế nhưng lực lượng công an vẫn nỗ lực, cố gắng để tạo điều kiện thuận lợi nhất cho người dân.
Trong công cuộc chuyển đổi số.
Theo thống kê thì tính đến đầu tháng 5 năm 2023 đã có gần 190.000.
Tài khoản định danh điện tử mức độ 2 được kích hoạt tại thành phố Đà Nẵng.
Và đây sẽ là cơ sở để tạo ra tiện ích cho người dân trên nhiều lĩnh vực.
Như là tích hợp hiển thị các loại giấy tờ tùy thân.
Thực hiện các giao dịch tài chính như là thanh toán hóa đơn điện, nước.
Đóng bảo hiểm y tế, bảo hiểm xã hội, chuyển tiền.
Đẩy nhanh việc xây dựng chính quyền số, công dân số.
Và đến đây, tiểu mục đề án 06 vì lợi ích của người dân và doanh nghiệp cũng xin được kết thúc.
Cảm ơn quý vị và các bạn đã quan tâm theo dõi.